Theo Tổng cục Thống kê, trong 5 tháng đầu năm có gần 54.000 doanh nghiệp đăng ký thành lập mới với tổng vốn đăng ký là 669.700 tỷ đồng. Đây có thể nói là mức đăng ký cao nhất trong 5 năm qua.
Tính chung 5 tháng đầu năm, số doanh nghiệp thành lập mới tăng 3,2% về số lượng và tăng 29,6% về số vốn đăng ký so với cùng kỳ năm ngoái.
Vốn đăng ký bình quân một doanh nghiệp thành lập mới đạt 12,4 tỷ đồng, tăng 25.
Ngoài ra còn có 19,6 nghìn doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 48,1% so với cùng kỳ năm trước.
Báo cáo của Tổng cục Thống kê cho thấy, làn sóng khởi nghiệp tiếp tục là kênh huy động vốn cho nền kinh tế.
Tính chung cả vốn đăng ký mới và vốn đăng ký thêm, trong 5 tháng đầu năm nay ước tính đạt gần 1,7 triệu tỷ đồng.